Hiện nay, cà chua là loại thực phẩm rất phổ biến trên toàn cầu. Cà chua có rất nhiều loại, khác nhau về màu sắc như xanh, đỏ, tím, vàng.
Khác nhau về kiểu dáng như oval, có sọc, không sọc, kích thước lớn nhỏ, cà chua không những có tác dụng tốt cho sức khỏe mà còn giúp giữ dáng, đẹp da.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, cà chua rất giàu vitamin, khoáng chất và các loại dưỡng chất quan trọng.
Bao gồm vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B6, folate và thiamin. Ngoài ra chúng còn là nguồn thực phẩm giàu kali, mangan, magie, canxi.
Phốt pho và đồng, chất xơ protein. Lợi ích của cà chua đối với sức khỏe con người.
Giảm cholesterol, cà chua không chứa cholesterol và là nguồn thực phẩm tốt cho chế độ ăn kiêng.
Một cốc cà chua cung cấp 9% chất xơ, giúp giảm mức cholesterol cao. Cà chua cũng chứa vitamin B3, được sử dụng như một cách an toàn để giảm mức cholesterol.
Hạ huyết áp và phòng ngừa bệnh tim mạch. Cà chua là nguồn cung cấp kali tốt đã được chứng minh là làm giảm huyết áp và giảm nguy cơ mắc bệnh tim.
Tăng cường miễn dịch, tiêu thụ cà chua giúp tránh cảm cúm và cảm lạnh, đặc biệt là đối với nam giới.
Những căn bệnh phổ biến này được cho là bắt nguồn từ sự thiếu hụt carotenoid, bao gồm lượng lycopene và beta-carotene thấp trong cơ thể.
Uống nước ép cà chua giúp xây dựng lại hệ thống phòng thủ, lại chống cảm lạnh và cảm cúm.
Chống nắng. Lycopene có trong cà chua có tác dụng như một loại kem chống nắng tự nhiên và bảo vệ chống lại tia UV.
Tăng cường xương, một khẩu phần cà chua cung cấp 18% giá trị vitamin K hàng ngày, giúp tăng cường sức khỏe của xương.
Điều trị giãn mạch. Vitamin C có tác dụng làm giãn mạch máu một cách hiệu quả trong các trường hợp xơ vữa động mạch.
Suy tim sung huyết, cholesterol cao, đau thắt ngực và huyết áp cao. Việc bổ sung vitamin C giúp cải thiện sự giãn nở mạch máu.
Cải thiện thị giác. Đục thủy tinh thể là nguyên nhân phổ biến nhất gây ra các vấn đề về thị giác.
Giảm mức độ vitamin C trong thủy tinh thể của người dẫn đến tăng số lượng bệnh đục thủy tinh thể.
Việc tăng lượng vitamin C trong cà chua làm tăng lượng máu cung cấp đến vùng thị giác của cơ thể và giúp chữa chứng rối loạn mắt này.
Phòng ngừa ung thư, việc tiêu thụ nhiều rau và trái cây tươi có mối liên hệ với việc giảm thiểu nguy cơ mắc các loại ung thư khác nhau.
Việc tiêu thụ vitamin C tăng lên có liên quan đến việc giảm khả năng mắc bệnh ung thư phổi, miệng, dây thanh âm, họng, đại tràng, trực tràng, dạ dày và thực quản.
Cải thiện tâm trạng. Vitamin C có trong cà chua đóng vai trò quan trọng trong việc sản xuất chất dẫn truyền thần kinh.
Nếu vitamin C ít hơn, chúng có thể ảnh hưởng đến tâm trạng của một người và rất quan trọng đối với hoạt động bình thường của não.
Làm lành vết thương. Vitamin C có trong cà chua sẽ tạo điều kiện cho sự phát triển của các mô liên kết, giúp trong quá trình chữa lành vết thương của cơ thể.